Nằm trong chương trình hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Sóc Trăng năm 2015.
Chiều qua ngày 19 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Tham dự buổi làm việc còn có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Sóc Trăng phát triển tốt.
Tương đối toàn diện trên các lĩnh vực, nội bộ đoàn kết nhất trí cao, đổi mới cách làm và mang lại hiệu quả rõ nét.
Tuy nhiên, tỉnh cần rà soát và phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu trung ương giao.
Nhất là các chỉ tiêu trọng yếu như GDP, PCI, tiếp tục tạo môi trường đầu tư tốt hơn, thu hút nhiều nhà đầu tư đến với tỉnh.
Trong lãnh đạo chỉ đạo tỉnh cần quan tâm, thực hiện đồng bộ, kịp thời các chính sách cho vùng đồng bào Khmer, hộ nghèo.
Tỉnh cần tập trung cho công tác đô thị hóa, khắc phục các chỉ tiêu về xây dựng nông thôn mới.
Quan tâm công tác bảo vệ môi trường, xây dựng môi trường xã hội phát triển.
Theo thống kê.
6 tháng đầu năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp tỉnh Sóc Trăng thực hiện được 12.297 tỷ đồng.
Đạt 40,3% chỉ tiêu nghị quyết, tăng 6,7% so với cùng kỳ.
Khu vực thương mại dịch vụ có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh những kết quả đạt được, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh vẫn còn nhiều khó khăn, hạn chế.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế thấp so với cùng kỳ, sản xuất mía gặp khó khăn, đầu ra không ổn định.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông.
Thôn mới chưa đạt tiến độ.
Thưa quý vị và các bạn, tại thủ đô Moscow, trong khuôn khổ chuyến công tác Liên bang Nga.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với.
Bộ trưởng phụ trách thương mại của Ủy ban Kinh tế Á Âu EEC và các cán bộ hữu quan phía bạn Nga.
Cùng dự có Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh.
Tại buổi làm việc, hai bộ trưởng đánh giá tích cực kết quả thực hiện hiệp định.
Thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu trong hơn một năm rưỡi qua.
Kể từ khi hiệp định này có hiệu lực hồi tháng 10 năm 2016, có thể thấy rõ hiệp định đã đóng góp.
Đáng kể vào sự phát triển thương mại song phương giữa Việt Nam và từng thành viên của Liên minh.
Kinh tế Á Âu. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, trong năm 2017, thương mại hai chiều giữa.
Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đạt 3,9 tỷ usd, tăng 31% so với năm 2007.
Trong đó Việt Nam xuất siêu gần 1 tỷ đô la Mỹ. Xuất khẩu của Việt Nam sang Liên minh Kinh tế.
Á Âu đạt 2,4 tỷ usd, tăng 36%, nhập khẩu đạt 1,5 tỷ usd, tăng 25.
Kết thúc buổi làm việc, hai bên thống nhất sẽ nỗ lực hơn nữa để thực thi hiệu quả hiệp định.
Tạo thuận lợi tối đa, thúc đẩy thương mại nông lâm thủy hải sản giữa hai bên, đồng thời thống nhất.
Thúc đẩy đàm phán xây dựng hệ thống chứng nhận và xác minh xuất xứ điện tử theo đúng lộ trình đã cam kết.
Hôm qua tại tỉnh Hậu Giang, Cục Công tác phía Nam, Bộ Tư pháp phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hậu Giang đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tư pháp khu vực phía Nam 6 tháng đầu năm 2015.
Theo đánh giá của Cục Công tác phía Nam Bộ Tư pháp, công tác tư pháp tại các địa phương trong.
Khu vực phía Nam đã bám sát 8 nhóm nhiệm vụ trọng tâm, góp phần vào thành tựu chung của từng địa.
Phương về kinh tế xã hội, ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng trao đổi chia sẻ những khó khăn vướng mắc trong công tác tư pháp.
Nhất là thực hiện đề án kiện toàn tổ chức bộ máy theo nghị quyết số 18 của Hội nghị Ban chấp hành.
Trung ương Đảng lần thứ 6 khóa 12, hoạt động phổ biến giáo dục pháp luật, đồng thời đề xuất kiến.
Nghị nhiều giải pháp để công tác tư pháp đảm bảo chất lượng, hoạt động có hiệu lực, hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới. Qua thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh về phòng chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Nhiều đơn vị thuộc Đảng bộ quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện.
Nhiều mô hình và cách làm hay gắn với những việc làm thiết thực. Công an quận 10 đưa việc tự soi.
Tự sửa vào nội dung sinh hoạt định kỳ của các chi bộ đơn vị. Đảng bộ phường 5, phường 10 có chế.
Độ hàng quý cấp ủy chi bộ nhận xét, đánh giá kết quả thực hiện bản rèn luyện của từng cán bộ.
Đảng viên để kịp thời nhắc nhở, uốn nắn những hạn chế thiếu sót trong quá trình thực hiện nhiệm.
Vụ. Mô hình D+D, mỗi đoàn thể chịu trách nhiệm giám sát về trật tự lòng lề đường, vệ sinh môi.
Trường với một tuyến đường trên địa bàn phường. Tiêu chí 3N, niềm nở, nhiệt tình, nhanh nhẹn. 3T.
Thân thiện, trách nhiệm, tận tụy. Bốn biết: biết cười, biết cảm ơn, biết xin lỗi, biết sửa đổi, nhằm nâng cao.
Chất lượng phục vụ nhân dân tại địa phương. Tại quận 10, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị, giải quyết kịp thời, có hiệu quả những.
Vấn đề bức xúc nổi cộm, các cơ quan đơn vị. Hiện quận đã nâng cấp mở rộng được 18 trong số 8.
Tuyến hẻm. Có 3 trong tổng số 15 phường hoàn thành chỉ tiêu không còn hộ nghèo theo tiêu chí của thành.
Phố, tập trung giải quyết những bức xúc của người dân về môi trường, văn minh đô thị. Việc thực hiện chỉ.
Chỉ thị 05 còn gắn với phong trào thi đua yêu nước, người tốt việc tốt, các phong trào hành động.
Của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội như cuộc vận động thanh niên.
Tiên tiến làm theo lời Bác, phong trào thi đua phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo, xây dựng.
Gia đình hạnh phúc, Hội cựu chiến binh gương mẫu, v.v.
Chiều qua tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình thực hiện các lĩnh vực của ngành lao động, thương.
Xã hội 6 tháng đầu năm 2018, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết sẽ thí điểm giải quyết.
Hồ sơ tồn đọng trong lực lượng thanh niên xung phong tại bốn tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Ngãi, Bình Định.
Theo báo cáo, hiện cả nước còn hơn 380 trường hợp cựu thanh niên xung phong chưa được giải quyết.
Chế độ liệt sĩ, hơn 6.500 người chưa được giải quyết chế độ thương binh, hơn 10.000 người và hơn
Con đẻ cựu thanh niên xung phong chưa được giải quyết chế độ do hầu hết các trường hợp này.
Không còn giấy tờ gốc. Để giải quyết tình trạng này, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Doãn Mậu Diệp cho biết, Bộ sẽ tiếp tục thực hiện quyết định số 408 của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương.
Binh và Xã hội về quy trình giải quyết hồ sơ người có công tồn đọng, thí điểm giải quyết hồ sơ tồn.
Động trong lực lượng thanh niên xung phong tại bốn tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Ngãi, Bình Định.
Với tinh thần trong năm 2018, phân loại và xử lý cơ bản các trường hợp này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng hải Việt Nam phối hợp với trường Đại học Hàng hải, trường Đại học Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hội Người đi biển Việt Nam vừa tổ chức hội nghị tuyên truyền với chủ đề.
Tôn vinh thuyền viên Việt Nam nhân ngày thuyền viên thế giới.
Tính đến nay, Việt Nam có gần 40.000 thuyền viên đang hoạt động trên gần 1.600 tàu vận tải biển.
Trong nước và quốc tế, có trình độ chuyên môn, khả năng nắm bắt và làm chủ kỹ thuật mới cao.
Các thế hệ thuyền viên Việt Nam đã đóng góp rất lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc cũng như.
Xây dựng và bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được giới thiệu cập nhật các quy định của Tổ chức Hàng hải Quốc tế và thuyền viên.
Nhiều ý kiến đóng góp về thực trạng đội ngũ thuyền viên Việt Nam, tình trạng thừa thầy thiếu thợ vẫn phổ biến.
Thị trường Việt Nam chưa đáp ứng được nhu cầu xuất khẩu thuyền viên, nêu những thuận lợi, khó khăn vướng mắc.
Kiến nghị với các cơ quan quản lý nhà nước tháo gỡ, tạo điều kiện cho thuyền viên Việt Nam đóng góp ngày càng tốt hơn cho đất nước.
Cũng như nâng cao chất lượng uy tín thuyền viên Việt Nam trên trường quốc tế.
Hội nghị lần này là dịp để chúng ta ghi nhận những đóng góp thầm lặng của những người đi biển.
Khích lệ, động viên họ yên tâm gắn bó với biển, góp phần thực hiện tốt chiến lược biển Việt Nam và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tiếp theo chương trình, khám phá tranh dân gian Kim Hoàng trong không gian phố đi bộ Hà Nội.
Phát triển đô thị xanh thông minh và hợp tác công tư.
Tiếp nối thành công của sự kiện phiên chợ sách lần thứ nhất năm hai nghìn.
Phiên chợ sách lần thứ hai tại Thư viện Khoa học Tổng hợp thành phố Đà Nẵng tiếp tục được tổ chức với nhiều hoạt động phong phú, thu hút đông đảo độc giả tham gia.
Phiên chợ sách lần thứ hai năm 2018 gồm 14 gian hàng với nhiều đầu sách mới, thể loại đa dạng.
Như sách thiếu nhi, sách văn học, văn hóa xã hội, sách kinh tế, khoa học kỹ thuật, ngoại văn.
Trong 3 ngày diễn ra sự kiện, cùng với việc giới thiệu phát hành sách, nhiều hoạt động giao lưu, tọa đàm, giới thiệu sách cũng được tổ chức.
Các hoạt động tổ chức tổng kết, phát thưởng cho phong trào thanh thiếu nhi đọc sách năm 2017-2018 và phát động phong trào đọc sách năm 2018-2019.
Tổ chức thi kể chuyện theo sách lần thứ hai.
Vé.
Tranh trên giấy cứng, hấp dẫn độc giả, nhất là các bạn nhỏ tuổi.
Con thì hay đọc học truyện chứ con không có đọc sách.
Con thường đọc truyện Conan với Doraemon.
Dạ, hắn giúp cho con mở rộng những vốn từ mà con chưa học.
Ở phiên chợ sách này thì có rất là nhiều sách về thuộc chuyên ngành của em.
Cũng có thể là em tới đây.
Có thể là em mua sách có thể giúp cho em giải trí, cũng có thể giúp em mở rộng kiến thức hơn.
Mục đích của sự kiện nhằm tôn vinh, khẳng định vị trí, vai trò và tầm quan trọng của sách.
Qua đó góp phần tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân.
Nhất là học sinh, sinh viên, thiếu nhi hiểu đúng ý nghĩa văn hóa đọc sách.
Đối với phát triển tri thức, nhân cách, hướng tới xây dựng con người văn hóa và cộng đồng văn hóa.
Bọn tôi qua cái này là bọn chúng tôi tất cả từng cá nhân một.
Góp một chút sức lực, một chút thôi vào cái nền văn hóa đọc.
Chúng ta không kêu gào, chúng ta không kêu, chúng ta làm.
Làm cái này thì mới đưa sách đến tận tay người đọc được.
Dù rất vất vả, mọi người phải nắng gió đứng đây để bán được sách.
Nhưng cái đó thì tạo thành một cái thói quen là người ta sẽ đến họ tìm sách rất là dễ.
Họ không phải bước chân cửa hàng, họ đỗ xe một cái họ thể vào tìm được sách luôn.
Cái mức độ là kinh nghiệm.
Từ kinh nghiệm và từ trải nghiệm thì chúng tôi nối tiếp các hoạt động của thư viện.
Bằng các hình thức ngoài cái gian hàng ra, ngoài các công ty phối hợp.
Chúng tôi phải đưa ra cái nội quy, quy chế để cho các nhà sách.
Họ đưa những chủng loại sách về văn hóa xã hội, kinh tế, văn học.
Rồi các cái sách nghiên cứu thì phải đúng theo cái.

Đúng theo cái quy định của pháp luật nhà nước khi mà sử dụng cái văn hóa phẩm hiện nay.
Thông qua các hoạt động phiên chợ sách lần thứ hai năm 2015.
Cũng là dịp để nâng cao tinh thần trách nhiệm của các cấp, các ngành, đoàn thể.
Phối hợp siêu tầm, quảng bá, phát triển văn hóa đọc.
Đồng thời trưng bày sách hay, sách quý, các sản phẩm văn hóa đặc sắc.
Đây cũng là nơi gặp gỡ, giao lưu giữa các bạn đọc, các nhà văn, nhà thơ nổi tiếng.
Các doanh nghiệp sách trong và ngoài thành phố.
Có cơ hội quảng bá thương hiệu, tạo điều kiện giao dịch, mua bán, trao đổi sách.
Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị của dòng tranh dân gian Kim Hoàng.
Một di sản rực rỡ của cha ông ta, vừa qua Bảo tàng Gốm sứ Việt Nam.
Hiệp hội Làng nghề Việt Nam phối hợp với dự án Cùng bé sáng tạo.
Đã tổ chức các hoạt động khám phá, tìm hiểu về tranh kim hoàn.
Cho thiếu nhi thủ đô tại không gian văn hóa phố đi bộ Hà Nội.
Đến tham gia chương trình.
Qua triển lãm các tác phẩm tranh dân gian Kim Hoàng.
Đã được phục dựng theo mẫu cổ từ năm 2015 đến nay.
Các nghệ nhân dân gian làng Kim Hoàng cũng sẽ trình diễn kỹ thuật in và vẽ tranh tại chỗ.
Nhằm khơi gợi lại những cái giá trị truyền thống về một làng tranh.
Mà đã bị xóa sổ gần như là rất nhiều năm qua.
Và mới được phục dựng lại trong khoảng 3 năm trở lại đây.
Từ năm 2015 đến trong năm 2018.
Và cái quá trình mà.
Để có thể khơi dựng lại được cả một cái làng tranh.
Đã bị gần như là bị mai một.
Thì là một quá trình rất là dài.
Và cái mục đích của cái cuộc triển lãm ngày hôm nay của chúng tôi.
Là để tạo lại những cái giá trị truyền thống dân gian.
Cho các em nhỏ về cái làng tranh mà đã bị xóa sổ này.
Và để các em hiểu hơn về giá trị truyền thống tranh dân gian.
Trong khuôn khổ triển lãm còn trình chiếu các nội dung.
Giới thiệu về lịch sử, nghệ thuật, kỹ thuật của dòng tranh dân gian độc đáo này.
Các bản khắc bản ảnh của tranh dân gian Kim Hoàng.
Cùng với đó, một cuộc thi mang tên.
Ý tưởng sáng tạo từ tranh dân gian Kim Hoàng sẽ được phát động.
Hôm nay đến đây con được tham gia vào hoạt động vẽ tranh.
Con cảm thấy hoạt động này rất là vui và lý thú.
Hôm nay đến đây thì con có cảm nhận là chương trình rất vui và bổ ích ạ.
Chương trình đã giúp cho con tìm hiểu rất nhiều về tranh Kim Hoàng, tranh dân gian ạ.
Chương trình cùng bé sáng tạo khám phá tranh dân gian Kim Hoàng.
Là một hoạt động trải nghiệm dành cho thanh thiếu niên.
Được in tranh vẽ tranh cùng với nghệ nhân Kim Hoàng và các giảng viên.
Sinh viên trường Đại học Mỹ thuật Việt, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều điều thú vị, bổ ích.
Vào dịp cuối tuần cho các bạn nhỏ đam mê sáng tạo và yêu văn hóa dân tộc.
Mới đây, triển lãm điêu khắc với chủ đề Mùa hoa và chim đã khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm trưng bày các tác phẩm điêu khắc đầy tính nghệ thuật.
Của hai nhà điêu khắc trẻ Trần An và Thái Nhật Minh.
Bộ sưu tập Mùa Hoa của nhà điêu khắc Trần An gồm tập hợp tác phẩm.
Làm từ chất liệu rất đặc biệt.
Sắt hàn. Lấy cảm hứng từ thiên nhiên, tác giả Trần An bằng việc vận dụng kỹ thuật gò hàn.
Làm chủ chất liệu đã tạo nên những tác phẩm giàu mỹ cảm, tràn đầy sức sống.
Vừa toát lên sự khỏe mạnh lì lợm.
Bộ sưu tập của tác giả Thái Nhật Minh mượn hình tượng loài chim vốn thường gặp.
Trong chuyện dân gian để đại diện cho những tâm sự, hồi tưởng về quá khứ xa xưa.
Và cảm nhận về bốn mùa khép kín của chính anh.
Sử dụng chất liệu bột giấy nhào trộn với keo, tác giả đã tạo nên những tác phẩm.
Vừa bền chắc, mộc mạc mà lại gần gũi.
Triển lãm nghệ thuật điêu khắc mùa hoa và chim mở cửa đón công chúng yêu mỹ thuật thủ đô.
Tới tham quan thưởng lãm từ nay đến hết ngày 6 tháng 7 năm 2018.
Tại số 1 phố Đinh Lễ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Chương trình phẫu thuật nụ cười do tổ chức Operation Smile phối hợp với các bệnh viện.
Trên cả nước nhằm giúp mang lại nụ cười và sự phát triển bình thường cho các em nhỏ.
Mang dị tật hở môi, vòm miệng.
Toàn bộ kinh phí cho đợt phẫu thuật lần này, từ việc đi lại và ăn ở cho các em.
Cùng với người nhà đều được chương trình tài trợ.
Khởi động chương trình phẫu thuật nhân đạo năm nay sẽ bắt đầu từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba.
Ước tính mỗi năm nước ta có từ 2.000 đến 3.000 trẻ em bị hở môi vòm miệng chào đời.
Phần nhiều trong số các em lại thường sinh ra trong những gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Và thiếu những thông tin về việc phẫu thuật.
Vâng, cái chương trình phẫu thuật nụ cười nói chung thì đấy là nhằm mục đích là đem lại cái nụ cười cho các cháu.
Ở tất cả các tỉnh thành ở Việt Nam và bị cái khe hở môi hàm ếch.
Các cháu đây thì thường phần lớn là rất là nghèo, cho nên là cái điều kiện để các cháu xuống Hà Nội.
Xuống một số trung tâm lớn nó rất khó khăn, cho nên là phẫu thuật nụ cười là một trong những cái.
Đối tác lâu dài của chúng tôi là đã kêu gọi quyên góp để đưa các cháu đến cơ sở y tế tốt nhất.
Để chăm sóc cho các cháu.
Việc những trẻ em mang dị tật bẩm sinh hở môi vòm miệng được điều trị phẫu thuật kịp thời và đúng kỹ thuật.
Sẽ giúp trẻ cải thiện sức khỏe, sự phát triển bình thường và phần nào bảo đảm được tính thẩm mỹ cho các em về sau.
Chị Lò Thị Nhựa và chị Lý Thị Lợi là hai trong số rất nhiều bà mẹ có con mang dị tật về môi, hở hàm ếch.
May mắn sẽ được phẫu thuật trong dịp này.
Tôi chân thành cảm ơn chương trình hỗ trợ cho con tôi được đến đây để phẫu thuật miễn phí và rất chân thành cảm ơn. Tôi.
Rất cảm ơn chương trình, tôi rất cảm ơn tất cả các bác sĩ, cảm ơn bệnh viện, cảm ơn tất cả mọi người đã hỗ trợ.
Và quan tâm đến con nhà tôi cũng như các bé khác ạ. Cảm ơn chương trình ạ.
Thông tin fanpage chính thức lịch trình phẫu thuật miễn phí trên toàn quốc của chương trình phẫu thuật nụ cười tại Việt Nam.
090 488 5555. Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức chương trình Diễn đàn Phát triển Doanh nghiệp Việt Nam.
Diễn đàn tập trung thảo luận về các vấn đề xây dựng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phát triển và xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp tại Việt Nam.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng môi trường kinh doanh của Việt Nam đã có nhiều cải thiện tích cực.
Trong thời gian qua, quy trình khởi sự kinh doanh tiếp tục được đơn giản hóa nhằm giúp doanh nghiệp tiết kiệm thời gian và chi phí gia nhập thị trường.
Kể từ năm 2017 đến nay, quy trình này bao gồm 8 bước và được hoàn thành trong khoảng 12 ngày làm việc, giảm 12 ngày so với năm 2016.
Trong số các thủ tục hành chính thuộc quy trình khởi sự kinh doanh, đăng ký thành lập doanh nghiệp là một thủ tục đã có những cải cách đáng kể.
3 năm vừa qua thì cũng có thể thấy rằng là có rất là nhiều cải cách trong việc tạo điều kiện cho doanh nghiệp gia nhập thị trường thông qua việc tăng cường đẩy mạnh cải cách đăng ký kinh doanh qua mạng.
Và đến thời điểm hiện nay, tính đến ngày 30 tháng 5 thì cái con số tỷ lệ doanh nghiệp gia nhập vào thị trường thông qua đăng ký qua mạng đã lên tới là 58.
Và chúng tôi cho rằng đây là con số hết sức ấn tượng, tạo điều kiện, tạo đà cho doanh nghiệp tăng trưởng trong thời gian sắp tới.
Liên quan tới mục tiêu 1 triệu doanh nghiệp hoạt động bền vững vào năm 2020, cũng như việc chuyển đổi các hộ kinh doanh cá thể thành doanh nghiệp.
Các đại biểu cho rằng cần phải tiếp tục thúc đẩy cải thiện môi trường kinh doanh, coi đây là giải pháp căn cơ.
Để thúc đẩy phát triển doanh nghiệp. Ngoài ra, cần chú trọng vào việc phát triển các ngành thuộc lĩnh vực có tính đổi mới sáng tạo.
Tôi mong muốn là xóa bỏ ở đây là xóa bỏ hoàn toàn tất cả những cái thứ ta tạm gọi là rào cản về pháp luật, về thể chế đối với hoạt động kinh doanh.
Thì thực sự khi đó thì ngay cả khi chúng ta không ép buộc thì tự các hộ kinh doanh, những người đi kinh doanh họ cũng sẽ lựa chọn ngay một cái mô hình kinh doanh là doanh nghiệp.
Vì cái yếu tố an toàn, vì cái yếu tố lâu dài, vì yếu tố bền vững. Nếu chúng ta làm được những cái cải cách như vậy và những cải cách mang tính đột phá thì con số 1 triệu đối với tôi đặt ra còn là khiêm tốn.
Trong giai đoạn tiếp theo là giai đoạn phát triển dựa trên hiệu quả và xây dựng nguồn vốn thì chúng ta phải tập trung nhiều hơn vào phát triển các ngành.
Thế là ngành doanh nghiệp thành lập trong các ngành chế biến chế tạo và đặc biệt là trong các ngành dịch vụ phát triển hỗ trợ doanh nghiệp.
Đây là cái lĩnh vực mà có nhiều yếu tố đổi mới sáng tạo cũng như là các cái nước mà phát triển trình độ cao hơn tập trung rất nhiều.
Theo các đại biểu, để kinh tế tư nhân phát huy tốt nhất vai trò tích cực, đồng thời hạn chế những khiếm khuyết tiêu cực, cần có những giải pháp quyết liệt hơn.
Trong đó, tháo gỡ các rào cản về thủ tục hành chính là thiết thực và cấp bách.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội, Học viện Cán bộ Quản lý Xây dựng và Đô thị phối hợp với Viện Công nghệ Xây dựng Hàn Quốc.
Đã tổ chức hội thảo phát triển đô thị xanh, thông minh và hợp tác công tư.
Những năm gần đây, đô thị xanh thông minh được xem như là một mô hình phát triển đô thị, mục tiêu hướng đến của các nhà quản lý đô thị, chính quyền địa phương ở Việt Nam.
Tại hội thảo, phía Hàn Quốc đã chia sẻ những bài học kinh nghiệm của mình trong phát triển đô thị xanh thông minh và hợp tác công tư.
Các đại biểu tham dự của Việt Nam và Hàn Quốc đã thảo luận về thực trạng cũng như giải pháp cho Việt Nam.
Trong việc xây dựng thành.
Phố thông minh. Để phát triển đô thị xanh thông minh cần kinh phí đầu tư rất lớn.
Phương thức hợp tác công tư PPP là hình thức đầu tư hiệu quả và phổ biến, có thể hỗ trợ rất nhiều cho Việt Nam thực hiện mục tiêu này.
Về phía Hàn Quốc cũng đưa ra cơ hội hợp tác trong việc hợp tác công tư để hỗ trợ Việt Nam phát triển các thành phố thông minh trong thời gian tới.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc.
Mỹ thành lập lực lượng quân đội vũ trụ.
Chỉ một tuần sau cuộc họp thượng đỉnh Mỹ Triều tại Singapore.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vừa có chuyến thăm thứ ba tới Trung Quốc.
Và đã có cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nhằm thảo luận về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều vừa diễn ra vào hồi tuần trước tại Singapore.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Cùng phu nhân đã chủ trì một lễ đón tiếp trọng thị nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và phu nhân.
Tại Đại lễ đường Nhân dân trước khi hai bên tiến hành cuộc hội đàm.
Tại cuộc gặp, ông Tập Cận Bình đã hoan nghênh kết quả cuộc gặp thượng đỉnh mới đây giữa ông Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đồng thời tái khẳng định sự ủng hộ của Trung Quốc đối với Triều Tiên.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng thảo luận về triển vọng phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như tiềm năng phát triển kinh tế của Bình Nhưỡng.
Giới phân tích nhận định chuyến thăm của ông Kim tới Bắc Kinh không chỉ để thông báo về kết quả cuộc gặp Mỹ Triều.
Mà còn nhằm giành sự ủng hộ của Trung Quốc trước khi các bên tiến hành các cuộc thương lượng tiếp theo về lộ trình.
Và tốc độ từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên.
Đối với Trung Quốc, cuộc gặp với ông Kim Jong Un có thể là nhằm tăng tiếng nói của nước này.
Trong các nỗ lực ngoại giao liên quan đến vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Quốc hội Macedonia đã thông qua thỏa thuận lịch sử giữa nước này và Hy Lạp.
về việc đổi thông tin của các nước
Đổi tên Macedonia thành Cộng hòa Bắc Macedonia, mở đường cho việc hướng tới chấm dứt.
Cuộc tranh cãi kéo dài suốt 27 năm qua giữa hai nước láng giềng.
Liên quan đến tên gọi chính thức của Macedonia.
Nghị sĩ trong tổng số 120 nghị sĩ đã bỏ phiếu ủng hộ thỏa thuận đổi tên nước.
Qua đó tạo thuận lợi cho việc tổ chức cuộc trưng cầu ý dân trong tương lai.
Nếu công chúng ủng hộ việc đổi tên, chính phủ sau đó sẽ phải sửa đổi hiến pháp.
Một yêu cầu then chốt của Hy Lạp trước khi quốc hội nước này bỏ phiếu thông qua thỏa thuận.
Hiện thỏa thuận này đang vấp phải sự phản đối kịch liệt của những phe phái.
Theo đường lối cứng rắn ở cả hai nước, do bên nào cũng đều cho rằng thỏa thuận.
Là một sự nhượng bộ quá mức đối với bên kia.
Nhiều cuộc biểu tình phản đối cũng đã nổ ra ở cả hai nước trong những ngày qua.
Nhằm giúp Washington giữ vững thế tiên phong trong lĩnh vực khám phá không gian.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng nước này.
Thành lập một lực lượng vũ trụ quân chủng thứ sáu của quân đội Mỹ.
Tổng thống Donald Trump cho rằng sứ mệnh của nước Mỹ ngoài trái đất.
Không chỉ là vấn đề uy tín quốc gia mà còn là an ninh quốc gia.
Tổng thống Trump tiếp tục kêu gọi Mỹ giữ vững thế mạnh khám phá không gian.
Mặt trăng và sao Hỏa, không để các quốc gia khác như Trung Quốc hay Nga vượt lên dẫn trước.
Kể từ khi nắm quyền, Tổng thống Donald Trump liên tục kêu gọi các nhà khoa học Mỹ.
Trở lại mặt trăng như bước chuẩn bị cho việc.
Hoàn thành sứ mệnh đưa người lên sao Hỏa trong vài thập kỷ tới.
Tổng thống Donald Trump cũng cam kết sẽ điều chỉnh các quy định.
Để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp tư nhân phóng tên lửa hay vệ tinh lên không gian.
Theo nguồn tin từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Các công ty của Trung Quốc đã đầu tư ít nhất là 350 triệu đô la Mỹ vào trái phiếu.
Và các lĩnh vực sản xuất công nghiệp của Malaysia.
Kể từ khi chính phủ Liên minh Hy vọng lên nắm quyền vào tháng 5 vừa qua.
Điều này chứng tỏ các doanh nghiệp Trung Quốc tin.
Tưởng và ủng hộ chính quyền mới tại Malaysia.
Ngân hàng Xây dựng Trung Quốc đã mua trái phiếu trị giá 50 triệu đô la Mỹ.
Trong khi ba công ty khác của nước này đã đầu tư vào lĩnh vực chăm sóc sức khỏe của Malaysia.
với tổng trị giá 300 triệu đô la.
Hai bên vẫn còn không gian rất lớn cho tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đồng thời cũng bác bỏ ý kiến cho rằng.
Việc giám sát các thỏa thuận xây dựng cơ sở hạ tầng của Trung Quốc.
Sẽ ảnh hưởng đến đầu tư.
Thương mại. Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Malaysia.
Với kim ngạch thương mại hai chiều lên đến 72,6 tỷ đô la vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, với ưu tiên cắt giảm nợ công.
Chính phủ của ông Mahathir Mohamad đang xem xét lại ít nhất hai dự án.
Trị giá nhiều tỷ đô la liên quan đến các công ty của Trung Quốc.
Tòa án Liên bang Australia vừa phán quyết Apple phải nộp phạt 9 triệu đô la Australia.
Tương đương với 6,7 triệu đô la Mỹ liên quan đến quy định về quyền lợi của người tiêu dùng.
Trong việc bảo hành các sản phẩm iPhone và iPad.
Hiện Apple chưa có bình luận gì về phán quyết này.
Nhiều khách hàng tại Australia khiếu nại với Ủy ban Cạnh tranh và Người tiêu dùng Australia.
Về việc các sản phẩm iPhone và iPad không hoạt động được sau khi cập nhật hệ điều hành iOS.
Sự cố được gọi là lỗi 53.
Theo các khách hàng này, Apple đã khẳng định với họ rằng.
Các sản phẩm không được hưởng chế độ bảo hành nếu đã được một bên thứ ba sửa chữa.
Sau đó, Ủy ban Cạnh tranh và Người tiêu dùng Australia đã khởi kiện Apple.
Tại tòa án liên bang Australia, cho rằng hãng đã diễn đạt sai hoặc lừa dối khách hàng về quyền lợi của họ.
Theo luật của Australia về quyền lợi của người tiêu dùng, nếu một sản phẩm bị lỗi.
Khách hàng có quyền được hưởng chế độ bảo hành hoặc đổi sản phẩm, thậm chí có thể được hoàn tiền.
Apple đã thừa nhận thông tin sai như trên đối với ít nhất 275 khách hàng.
Ở Australia trong thời gian từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 2 năm hai nghìn mười tám.
Thông qua hình thức tư vấn khách hàng trực tiếp trên trang thông tin điện tử hoặc qua điện thoại.
Nghiện chơi điện tử là nguyên nhân gây ra rối loạn tâm thần.
Cảnh báo này của Tổ chức Y tế Thế giới WHO có thể sẽ làm dấy lên một cuộc tranh luận mới.
Về việc giới hạn thời gian ngồi trước màn hình máy tính của con em trong độ tuổi đến trường.
Khi mà vấn đề này lâu nay luôn là mối quan ngại.
Của đại đa số các bậc phụ huynh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa nghiện chơi game vào danh sách phân loại quốc tế về bệnh tật của tổ chức này.
Danh sách gồm những chứng bệnh được công nhận và được chẩn đoán.
Theo đó, tình trạng nghiện chơi game trên máy tính và các thiết bị kỹ thuật số được hiểu là kiểu hành vi chơi điện tử thường xuyên hoặc kéo dài.
Và lâu dần trở thành mối ưu tiên hàng đầu trong cuộc sống.
Những người nghiện chơi game đánh mất kiểm soát khi ngồi trước màn hình máy tính.
Và thờ ơ với các hoạt động thiết yếu khác như ăn, ngủ, tham gia các hoạt động giáo dục hoặc đi làm.
Chúng tôi sẽ còn phải tiếp tục giám sát xem loại trò chơi điện tử nào có tính chất gây nghiện nhiều hơn.
Xác định khu vực nào đang đối mặt với nguy cơ cao hơn và quan trọng là nhóm nào chịu ảnh hưởng nhiều hơn.
Phản ứng trước báo cáo của WHO, một nhóm vận động hành lang của ngành công nghiệp game cho rằng.
Các sản phẩm của họ đang được hơn 2 tỷ người trên thế giới sử dụng một cách an toàn và hợp lý.
Có thể nói, cuộc tranh luận này sẽ chưa thể.
Đi đến hồi kết khi các bên đều có những lý do riêng và tương đối thuyết phục.
Tuy nhiên, các bậc phụ huynh vẫn sẽ là những người đóng vai trò chính trong việc quyết định cách tiếp cận trò chơi điện tử của trẻ nhỏ.